Nhằm hưởng ứng chủ đề Năm an toàn cho phụ nữ và trẻ em và thực hiện đề án tuyên truyền, giáo dục, vận động, hỗ trợ phụ nữ tham gia giải quyết một số vấn đề xã hội liên quan đến phụ nữ giai đoạn 2017-2027 của Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, mới đây Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam đã thực hiện triển lãm Giấc mơ gia đình tại Hà Nội.
Triển lãm thực hiện theo phương pháp tiếp cận nhân học để các em nhỏ là những nhân vật được khai thác trong triển lãm lần này có thể nói lên những câu chuyện mà ít khi chia sẻ cùng ai.
Với ba chủ đề "Cuộc sống không bình yên", "Khi con tìm thấy nụ cười" và "Những ước mơ nhỏ bé", triển lãm Giấc mơ gia đình nói lên tiếng lòng của những đứa trẻ sớm bị thiệt thòi.
Nghị lực vươn lên trong cuộc sống của các em cùng sự nhận thức, chung tay của cộng đồng trong việc đồng hành giúp đỡ.
Mang lại một tương lai tươi sáng và một cuộc sống an toàn hơn.
Cho trẻ em. Triển lãm muốn truyền đi một thông điệp: hãy bảo vệ trẻ em, trao cho các em một cuộc sống có tình yêu thương và một tương lai bền vững.
Triển lãm khai mạc ngày 7 tháng 10 năm 2019 và mở cửa đón khách tham quan đến hết ngày 27 tháng 10 năm 2019 tại Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam, 36 Lý Thường Kiệt, Hà Nội.